Trong khi đó, có một số ít người tự nhận mình là người ăn chay. Những thực phẩm ăn chay được bày bán đầy trên các kệ siêu thị và nhiều người trong số chúng ta đang cố gắng thay thế những thực phẩm từ động vật bằng những sản phẩm có nguồn gốc thực vật.
Ban đầu chỉ là sự xuất hiện của một vài xe đồ ăn như thế này, nhưng sau đó sẽ là những hành động có tầm ảnh hưởng lớn hơn.
Cộng đồng ăn chay được xác định xuất hiện vào khoảng năm 1944, lúc đó khái niệm này được định nghĩa cho phong cách ăn không có các thực phẩm từ bơ sữa.
Mẹ nói là nên có rau, quá nhiều thịt là không tốt.
Cộng đồng này vẫn duy trì với quy mô khá khiêm tốn trong khoảng một thập kỷ. It began and remained a very small community for decades. Nhưng giờ đây, ngành công nghiệp với trọng tâm thay thế các sản phẩm từ thịt động vật được dự tính sẽ sớm đạt giá trị 140 triệu đô la Mỹ trong vòng 10 năm tới. But the animal alternative industry is now expected to grow to $140 billion in the next decade.
Bạn có thể tìm được tất cả mọi thứ có nguồn gốc thực vật để thay thế cho bất kỳ một sản phẩm từ động vật nào, từ phô mai, sữa chua đến cả những chiếc burger với phần nhân đỏ hấp dẫn chuẩn màu thịt.
Nhưng chỉ khoảng 6% người dân Mỹ định danh họ như những người ăn chay. Vậy nên con số tăng trưởng dự đoán kia chắc hẳn đến từ những cộng đồng khác.
Những thực phẩm từ thịt không chỉ ảnh hưởng đến các loài động vật mà chúng cũng có ảnh hưởng nhất định đến trái đất.
Các nông trại chăn nuôi thải ra khoảng 14,5% khí thải nhà kính.
Việc mở thêm những trang trại chăn nuôi quy mô cũng khiến tỷ lệ phá rừng tăng cao, từ đó ảnh hưởng đến khả năng chuyển đổi CO2 thành oxy.
Nghiên cứu của Đại học Oxford đã chỉ ra rằng chế độ ăn chay có lẽ là cách mỗi cá nhân có thể giảm tác động nhiều nhất lên môi trường.
Những mối lo ngại về hành tinh có thể coi là động lực, nhưng hơn nửa những thanh thiếu niên ở Mỹ ăn những món thực phẩm có nguồn gốc thực vật nói rằng lý do chính của họ là do khẩu vị, chế độ ăn kiêng, bảo vệ động vật, bảo vệ môi trường và có thể là do các vấn đề về sức khỏe.
Những thực phẩm ăn chay không còn đơn thuần là những gói đồ ăn nhạt nhẽo bị bỏ lại ở góc khuất của những cửa hàng thực phẩm. Chúng được sản xuất theo dây chuyền của những hãng lớn như McDonald's, Burger King, giờ đây thậm chí còn có cả bia chay, bởi hóa ra nhà máy bia dùng ruột cá để làm men.
Từ vị trí bị coi là nhàm chán, sữa yến mạch giờ được tiêu thụ mạnh và thường xuyên cháy hàng ở Mỹ, nhất là ở Brooklyn.
Các nhà đầu tư đã bắt đầu hành động.
Chỉ số chứng khoán của Beyond Meat đã tăng 600%.
Trong vòng 3 tháng sau khi chính thức được niêm yết. Một hãng làm burger chay khác, Impossible, đã kêu gọi được 300 triệu đô la Mỹ trong vòng một tháng.
Vậy điều gì có thể là thử thách của ngành công nghiệp này?
Đó là vấn đề về dinh dưỡng.
Nhiều người vẫn lo ngại về các chỉ số sức khỏe của những quy trình tạo ra những thực phẩm thay thế cho thịt.

tuy nhiên nhiều hãng thực phẩm lớn như tyson dean foods foods đã bắt đầu đầu tư vào các thực phẩm có nguồn gốc thực vật với tiêu chí thân thiện cho sức khỏe con người

Nhiều ý kiến lại lo ngại về tính an toàn của các nguyên liệu trong chế biến tạo ra các đồ ăn chay.